Tại Quảng Ngãi, mưa lũ kéo dài đã khiến hơn 1.500 nhà dân cùng với nhiều giếng nước sinh hoạt bị ngập lụt ô nhiễm.
Khó khăn nhất hiện nay tại các vùng lũ là thiếu nguồn nước sinh hoạt cho người dân, dịch bệnh trong và sau lũ có nguy cơ bùng phát.
Để đối phó tình trạng này, Sở Y tế Quảng Ngãi đã cấp hơn 4 tấn hóa chất Chloramin B và 50.000 viên Aquatab.
Đây là những hóa chất rất cần thiết giúp người dân khử khuẩn nguồn nước, hố xí và môi trường xung quanh trong và sau lũ.
Các cán bộ y tế dự phòng trực tiếp đến các vùng lũ cấp phát thuốc Aquatab, dạng viên cho các hộ bị ngập lụt, khử khuẩn giếng nước, xử lý nước uống, nước sinh hoạt tạm thời cho nhân dân.
Đến lúc này, ngành y tế đã tiến hành xử lý hơn 300 giếng nước và 336 hố xí tại các huyện Nghĩa Hành, Tư Nghĩa, Đức Phổ, Mộ Đức, Bình Sơn.
Lo ngại nhất hiện nay là nhiều khu vực ô nhiễm nghiêm trọng, nguy cơ bùng phát các bệnh về da, đau mắt đỏ, bệnh về tiêu hóa sẽ bùng phát.